Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh cùng đoàn công tác Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đã tham dự lễ kỷ niệm 80 năm thành lập Đại học Tổng hợp Quốc gia Piatigorsky.
Tham dự lễ kỷ niệm còn có Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Hạ viện Nga.
Và đại diện toàn quyền của Tổng thống Liên bang Nga tại khu vực Bắc Kafka.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã trao tặng nhà trường huân chương hữu nghị.
Vì những đóng góp của trường trong việc đào tạo nhiều thế hệ sinh viên Việt Nam.
Từ những năm 1968 đến nay.
Từ mái trường với những tên gọi ban đầu là Đại học Sư phạm Ngoại ngữ Piast.
Đại học ngôn ngữ Piatigorsk.
Nhiều thế hệ sinh viên Việt Nam đã học tập và trưởng thành.
Không ít người trong số đó giữ các chức vụ cấp cao của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Sinh viên tốt nghiệp PGU đã làm việc tại 120 quốc gia trên thế giới.
Trước đó sáng cùng ngày.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh và đoàn công tác Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đã làm việc với Phó Thống đốc tỉnh Stavropol Alexander Boyko.
Tối cùng ngày, đại sứ và đoàn công tác đã có buổi gặp gỡ.
Trao đổi ấm áp với cộng đồng người Việt Nam tại Piatigorsky.